Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của vùng thấp nóng hoạt động mạnh.
Nên ngày mai có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ ngày 9 tháng 7, vùng hội tụ gió trên cao sẽ gây mưa rải rác.
Tập trung vào đêm và sáng với nhiệt độ giảm dần.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trời có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn vào chiều tối và đêm, do ảnh hưởng của hình thế gây mưa nên có mưa rải rác.
Trong cơn dông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Tại khu vực miền Trung, thời tiết không có nhiều thay đổi.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tiếp tục có nắng nóng gay gắt, có nơi còn đặc biệt gay gắt.
với nhiệt độ cao hơn 39 độ.
Và thời điểm chiều tối có thể xuất hiện mưa rông cục bộ nhưng kết thúc nhanh.
Các tỉnh ở phía nam đèo Hải Vân, nắng nóng cũng xảy ra ở khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ thấp hơn phần phía Bắc.
Cao nhất phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Và về chiều tối thì có mưa rông ở một vài nơi.
Do tác động của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong 3 ngày tới, tại khu vực Tây Nguyên phổ biến là ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ.
Cao nhất là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Và mưa rông xuất hiện rải rác về chiều tối và đêm, cục bộ có nơi xuất hiện mưa rông mạnh.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Các tỉnh thành miền Nam cũng có nắng vào trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó vào chiều và tối thì gió Tây Nam hoạt động mạnh sẽ gây ra mưa rào và dông.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.